Những ngày sau bão số 9, trên công trường quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên, không khí làm việc trở nên sôi động.
Hàng chục thiết bị máy móc cùng hàng trăm nhân công làm việc với cường độ cao nhất, bảo đảm hoàn thành khắc phục sửa chữa hư hỏng mặt đường.
Và triển khai thi công bổ sung hệ thống thoát nước, kiên cố hóa các công trình trước ngày 10 tháng 12 năm 2018 theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải.
Dự án mở rộng quốc lộ 1 qua tỉnh Phú Yên với tổng chiều dài 66,2 km, vốn đầu tư hơn 4.300 tỷ đồng.
Tuy nhiên khoảng một năm trở lại đây, nhất là qua hai cơn bão số 8 và số 9 vừa qua, mặt đường liên tục hư hỏng gây mất an toàn giao thông.
Nghiêm trọng nhất là đoạn qua xã An Dân và khu vực đèo Quán Cau, huyện Tuy An.